Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật nhiều niềm vui và ý nghĩa.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin chi tiết của chương trình.
Thưa quý vị, trước thềm Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đông đảo cán bộ, đảng viên, nhân dân thủ đô.
Bày tỏ niềm tin tưởng, sự kỳ vọng vào quyết tâm của Đảng bộ thành phố.
Trong công tác chỉ đạo, điều hành, xây dựng thủ đô ngày càng văn minh, giàu mạnh.
Nhìn lại chặng đường phát triển trong 5 năm 2015-2020 vừa qua.
Thủ đô Hà Nội đã có sự phát triển vượt bậc về nhiều mặt.
Kinh tế xã hội cũng đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đời sống của người dân được nâng cao hơn cả về vật chất và tinh thần.
Nhiệm kỳ vừa qua là một trong nhiệm kỳ mà có sự phát triển mạnh mẽ nhất.
Đạt được nhiều thành công toàn diện nhất và cũng là cao nhất của Hà Nội.
Với những cái chỉ số phát triển theo báo cáo tổng kết gần đây.
Thì có thể nói đều đạt được hầu hết các chỉ tiêu đặt ra và nhiều chỉ tiêu đã vượt.
Hơn nữa là quy mô GDP rồi các cái thu ngân sách và các cái vốn đầu tư xã hội.
Cũng như là hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp và của nền kinh tế đó.
Hà Nội đều có một sự cải thiện, giúp cho Hà Nội là tăng trưởng rất là mạnh mẽ.
Cũng như là quy mô đạt rất là cao so với cái nhiệm kỳ 5 năm trước.
Có thể thấy rõ hình ảnh một Hà Nội hội nhập và năng động.
Đang vươn mình thay đổi mạnh mẽ từng ngày từng giờ.
Nhiều con đường đã được làm những cửa cầu vượt cao tốc.
Và cầu vượt của vành đai chẳng hạn như.

Dân dân rất là phấn khởi để tránh được ùn tắc giao thông.
Hà Nội rất phát triển, người dân thủ đô chúng tôi rất là vui mừng.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân thủ đô cũng kỳ vọng và tin tưởng.
Vào những người trúng cử vào Ban Chấp hành Đảng bộ nhiệm kỳ này.
Sẽ tiếp tục xây dựng một thủ đô văn hiến, văn minh và hiện đại.
Với cái nguyện vọng và cũng như là cái tin tưởng vào cái đại hội lần thứ 11.
Của thành phố Hà Nội, chúng tôi rất mong muốn là.
Cái nhất là bộ máy của Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Là những đồng chí có tài và đặc biệt có trình độ năng lực.
Trên cơ sở kế thừa, phát huy những giá trị và thành tựu từ nhiệm kỳ trước.
Tin tưởng rằng Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17.
Sẽ thành công tốt đẹp, quyết định định hướng, nhiệm vụ, giải pháp huy động mọi nguồn lực.
Đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới, sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Xây dựng Hà Nội ngày càng giàu đẹp, xứng đáng vị thế của thủ đô.
Và niềm tin yêu của nhân dân cả nước.
Những năm 1940 của thế kỷ trước, cuộc chiến tranh của nhân dân ta còn nhiều gian khổ.
Nhiều gia đình yêu nước đã không tiếc sức người, nuôi giấu, chăm sóc.
Và bảo vệ cán bộ hoạt động cách mạng.
Gia đình cụ Trịnh Bá Vĩ là một trong số những gia đình có công với cách mạng đó.
Sáng hôm qua ngày 10 tháng 10, Hà Nội đã tổ chức lễ gắn biển công trình di tích cách mạng kháng chiến.
Tại gia đình cụ Trịnh Bá Vĩ.
Tri ân những đóng góp của gia đình với cách mạng.
Ngôi nhà của cụ Trịnh Bá Vĩ thuộc tổ 12, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Năm 1936, ngôi nhà này là nơi ra đời tri bộ Đảng Cộng sản Đông Dương.
Từ năm 1940 đến năm 1941, đây cũng là trụ sở làm việc bí mật của cơ quan văn phòng Trung ương Đảng.
Trụ sở tòa soạn báo và viết nghị quyết của cố Tổng Bí thư Trường Trinh.
Và các đồng chí lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng ta.
Không tiếc gì công sức bóp chắt trở lại để mà tần tảo nuôi các đồng chí cán bộ lãnh đạo hoạt động ở thời kỳ bí mật ấy.
Ông cụ Trịnh Bá Vĩ lúc bấy giờ có một cái cửa hàng thuốc ở thị xã Hà Đông.
Sau khi lời ý kiến của gợi ý của các đồng chí Nguyễn Lương Bằng và Trần Quốc Hoàn.
Thì ông cụ bán cái đi để góp phần lớn vào trong cái việc để nuôi anh em.
Và đồng thời cũng hoạt động cho cái dịch vụ mà in ấn nó được tốt hơn.
Sự kiện hôm nay thì sẽ nhắc nhở các thế hệ đi sau là tiếp tục là bồi đắp cái tinh thần cách mạng.
Và cái truyền thống yêu nước để xây dựng cái quê hương cũng như là góp phần vào cái công cuộc xây dựng quận Hà Đông.
Cũng như thành phố Hà Nội.
Có công với cách mạng cùng với sự đóng góp của con cháu trong dòng họ.
Gia đình đã tu sửa, phục dựng lại ngôi nhà theo nguyên mẫu cổ xưa trên nền đất cũ từ thế kỷ trước.
Việc tổ chức gắn biển địa điểm lưu niệm sự kiện cách mạng kháng chiến tại gia đình cụ Trịnh Bá Vĩ.
Hôm nay là hoạt động ý nghĩa để tri ân những đóng góp của gia đình với cách mạng nước ta.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
nhân kỷ niệm một nghìn mười năm thăng long hà nội

Năm ngày giải phóng thủ đô và Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17.
nhân kỷ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Mới đây, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Hà Nội.
Phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao đã tổ chức cuộc thi vẽ tranh quốc tế.
Em yêu Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Cuộc thi vẽ tranh quốc tế Em yêu Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Thu hút sự tham gia của hơn 300 thiếu nhi thủ đô và thiếu nhi quốc tế đang học tập và sinh sống tại Hà Nội.
Các thí sinh tham gia có thể vẽ các đề tài về con người và cuộc sống.
Về hòa bình, về tình yêu quê hương đất nước, tình yêu Hà Nội, thiên nhiên tươi đẹp, bảo vệ môi trường xung quanh.
Các tác phẩm sẽ là một món quà tinh thần có ý nghĩa thiết thực.
Thể hiện sâu sắc tình yêu Hà Nội, thành phố vì hòa bình của thiếu nhi Hà Nội và quốc tế.
Đây cũng là dịp để khuyến khích tài năng sáng tạo nghệ thuật của thiếu nhi.
Đồng thời là cơ hội tốt để các em thiếu nhi Việt Nam và quốc tế có dịp gặp gỡ, giao lưu, trao đổi với nhau, tăng cường tình hữu nghị đoàn kết.
Vừa qua, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Ba Vì Hà Nội đã tiếp nhận 638 giò lan do 40 nhà vườn tại thủ đô Hà Nội.
Và một số nhà vườn của nhiều tỉnh thành trao tặng.
Đây là một hoạt động ý nghĩa nhằm bảo tồn các nguồn thực vật quý hiếm và duy trì sự đa dạng sinh học.
Tại vườn quốc gia Ba Vì, ban tổ chức là những chủ nhà vườn Hà Nội và một số tỉnh thành.
Đã lên báo công tại đền thờ Bắc Hồ và trao tặng những giống lan quý.
Như quế lan hương, tam bảo sắc, đùi gà, phi điệp tím, phi điệp ám và một số địa lan cho vườn quốc gia Ba Vì, Hà Nội.
Ý tưởng của câu lạc bộ Hoa Lan Hà Nội và đặc biệt là câu lạc bộ Đột Biến ấy.
Là muốn kêu gọi tất cả anh chị em nhà vườn, các câu lạc bộ hoa lan cả nước.
Là tri ân về cái nơi linh thiêng của đất nước, nơi mà núi Tản sông Đà.
Và nơi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh có cái lăng và thờ núi Tản Viên ở đây.
Thì có thể nói rằng là cái ý tưởng ấy rất hay.
Và đã được tất cả anh chị em yêu lan cả nước là đồng tình ủng hộ.
Các vườn lan đã có cái phát tâm nên báo công với đền thờ Bác Hồ.
Và phát tâm để trao tặng cho vườn hơn 6.
Những cái loài mà đã từng phân bố ở đây.
Để chúng tôi treo quanh cái khuôn viên đền thờ Bác Hồ.
Và cái phân khu hành chính dịch vụ ở tại cái độ cao cốt 1100 này.
Để cho khách tham quan có thể chiêm ngưỡng.
Cho các nhà khoa học đến có thể khảo nghiệm.
Để xem cái tính thích nghi của nó.
Và tôi cũng hy vọng rằng đây là một cái môi trường rất là tuyệt vời.
Đối với cái độ ẩm, với không khí, với một cái đai cao như thế này.
Thì nó rất phù hợp cho các cái loài lan đã từng sinh sống.
Từng phát triển ở đây.
Những giống lan quý hiện nay đã bắt đầu giảm.
Vì vậy, việc đưa những giống lan quý hiếm về rừng.
Là một hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Trong việc bảo tồn các nguồn gen thực vật quý hiếm.
Cũng như duy trì sự đa dạng sinh học.
Cũng tại sự kiện, các nhà vườn lan.
Cũng đã ra mắt câu lạc bộ Hoa Lan đột biến thủ đô.
Vòng chung kết cuộc thi tranh tài hùng biện tiếng Anh.
Speak the Lead đã diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Với chủ đề những ý tưởng, đề xuất.
Của các bạn trẻ nhằm góp phần thúc đẩy.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Với vai trò là những đại sứ tương lai trong mọi lĩnh vực.
Đây là cuộc thi hùng biện bằng tiếng Anh.
Do Đại sứ quán Hoa Kỳ phối hợp với hệ thống giáo dục Học Mãi.
Tổ chức dành cho học sinh.
Các trường trung học phổ thông chuyên tại Việt Nam.
Cuộc thi Speak to Lead lần đầu tiên được tổ chức.
Hướng tới việc tạo ra một sân chơi kiến thức thu hẹp.
Khoảng cách về địa lý và tranh lệch về điều kiện giáo dục.
Đối tượng được lựa chọn tham gia cuộc thi.
Là học sinh của các trường trung học phổ thông.
Chuyên tại các tỉnh, thành phố.
Không trực thuộc trung ương và các thành phố lớn.
Chủ đề của cuộc thi xoay quanh những ý tưởng.
Đề xuất mang lại cơ hội hợp tác.
Giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Với các lĩnh vực thương mại, giáo dục, môi trường.
Khoa học công nghệ, giao lưu văn hóa.
Giữa Hoa Kỳ và Việt Nam.
Mỗi học sinh tham gia được kỳ vọng sẽ trở thành.
Những đại sứ truyền cảm hứng đến cộng đồng.
Và trở thành cầu nối giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Trong tương lai.
Điều đặc biệt của vòng thi này là 2 phần 3.
Ba vòng thi được tổ chức trực tuyến.
Các đội tham gia thi sẽ được nhận giấy chứng nhận.
Kỷ niệm chương, học bổng trực tuyến.
Và cơ hội tham gia hội nghị.
Của Đại sứ quán Hoa Kỳ.
Tổ chức tại Hà Nội để kỷ niệm.
Năm năm quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Nhằm giúp các nhà lịch sử.
Có thể tái lập lại kiến trúc chùa Một Cột.
Một cách chính xác nguyên bản.
Giúp cho người xem có cơ hội được chiêm ngưỡng công trình này.
Một cách sinh động nhất.
Mới đây tại Hà Nội, buổi tọa đàm.
Bước vào lịch sử, chùa Một Cột và công nghệ thực tế ảo.
Đã được tổ chức.
Người tham dự chương trình được đeo kính trải nghiệm công nghệ thực tế ảo.
Bước đi và chiêm ngưỡng.
Trong không gian kiến trúc lộng lẫy của chùa Một Cột.
Sau 3 năm nghiên cứu và áp dụng.
Dựa trên các yếu tố nghiên cứu, khảo cổ, văn bia.
Cùng mối tương quan trong cùng giai đoạn lịch sử.
Kiến trúc, tôn giáo của các nước.
Trong khu vực Đông Nam Á và Đông Á.
Nhóm các nhà nghiên cứu trẻ như Đinh Anh Tuấn, họa sĩ Trần.
Thanh Tùng, tiến sĩ Hán Nôm Trần Trọng Dương.
Đã đưa sản phẩm thực tế ảo Diên Hựu.
Ra mắt công chúng.
Với công nghệ thực tế ảo Diên Hựu, những người tham gia.
Đều có thể đeo kính để dạo chơi và khám phá.
Trong không gian linh thiêng, hào hoa.
Của ngôi chùa Việt gần tròn nghìn tuổi.
Cũng từ đây, chúng ta có thể hy vọng xa hơn.
Về việc phục dựng, xây cất lại những công trình.
Kiến trúc cổ đỉnh cao khác tại Việt Nam.
Mang giá trị lịch sử của dân tộc.
Hôm qua ngày 10 tháng 10.
Tại khu du lịch và giải trí quốc tế Tuần Châu.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã diễn ra chương trình trình diễn áo dài.
Duyên dáng Hạ Long.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa chào mừng 90 năm.
Ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
hai mươi tháng mười năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tháng 10 năm 2020.
Và chào mừng thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ.
tỉnh quảng ninh lần thứ mười năm

2020-2025. Hoạt động trình diễn áo dài.
Nhằm tuyên truyền về truyền thống vẻ vang.
Của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Những đóng góp quan trọng của tổ chức hội.
Các tầng lớp phụ nữ thành phố trong thời kỳ đổi mới.
Tôn vinh áo dài truyền thống của người phụ nữ Việt Nam.
Đồng thời góp phần tuyên truyền.
Quảng bá các hình ảnh.
Sản phẩm du lịch độc đáo.
Con người Hạ Long duyên dáng.
Thân thiện thông qua các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao. Tiếp tục phát triển ngành
Trên bãi biển.
Tạo sản phẩm du lịch riêng có của Hạ Long.
Qua đó cũng nâng cao tinh thần, trách nhiệm.
Sự chủ động của cán bộ, đảng viên, đoàn viên.
Hội viên, các tầng lớp phụ nữ.
Trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Các phong trào thi đua.
Nâng cao đời sống tinh thần, sức khỏe cho cán bộ hội viên.
Các tầng lớp phụ nữ và nhân dân trên địa bàn.
Nhân dịp này.
Thành phố Hạ Long tặng 100 xuất quà cho các chị em phụ nữ.
Vượt khó có thành tích tiêu biểu.
Xin được tiếp tục chương trình với những thông tin khác.
Thưa quý vị, thực hiện đề án.
Hỗ trợ phụ nữ thủ đô khởi nghiệp.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi năm
Chiều ngày 10 tháng 10 tại Hà Nội.
Hội Liên hiệp Phụ nữ phối hợp với Sở Kế hoạch.
Và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Tổ chức hội thảo ứng dụng thương mại điện tử.
Và gặp mặt các nữ doanh nhân.
nhân ngày doanh nhân việt nam mười ba mười
Sau 3 năm triển khai.
Đề án hỗ trợ phụ nữ thủ đô.
khởi nghiệp giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi năm
Các cấp hội phụ nữ.
Đã phát triển mạng lưới các doanh nhân nữ.
Tập hợp hàng nghìn phụ nữ.
Khởi nghiệp kinh doanh sản xuất.
Trong lĩnh vực như thực phẩm ăn liền, nông nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp với doanh thu.
Lên đến hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Đảng và Nhà nước quan tâm đến.
Phụ nữ lãnh đạo rất là nhiều.
Và rất là nhiều ưu đãi cho phụ nữ.
Được học hỏi.
Về những cái chính sách mà.
Đào tạo kỹ năng bán hàng.
Kỹ năng lãnh đạo.
Và kỹ năng giao tiếp.
Chúng tôi khẳng định.
Và chúng tôi dám tự tự chủ.
Và tự tin.
Tất cả những cái hành vi.
Và hành động của chúng tôi.
Thì chúng tôi làm được.
Và chúng tôi nói được.
Và chúng tôi thực hiện được.
Đó là chúng tôi mong muốn.
Là góp một cái sức của mình.
Để cho làm cho trong sạch.
Và làm phong phú.
Cho xã hội chúng ta kinh tế.
Ngày một phát triển.
Hội thảo đã chia sẻ tư vấn.
Cho các nữ doanh nhân.
Lợi ích về phát triển thương mại điện tử.
Nhằm nâng cao kỹ năng.
Ứng dụng thương mại điện tử.
Để phát triển kinh doanh.
Nâng cao hiệu quả kinh tế.
Đáp ứng yêu cầu.
Xu thế phát triển.
Của nền công nghiệp 4.
Đồng thời tôn vinh.
Động viên doanh nhân nữ thủ đô.
Vượt khó vươn lên.
Góp phần tích cực.
Trong thực hiện các nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế.
Của thủ đô và đất nước.
Ngay sau khi dịch COVID-19.
Được kiểm soát.
Các hoạt động kinh tế.
Dần được khôi phục.
Doanh nghiệp nhanh chóng.
Đưa sản xuất kinh doanh.
Trở lại bình thường.
Trong trạng thái mới.
Trong đó có thị trường bất động sản.
Cũng tiến triển tốt.
Sôi động hơn.
Với những tín hiệu lạc quan.
Và tích cực.
Chứng minh trên thực tế.
Nhiều chủ đầu tư.
Đã bung ra các dự án.
Phát triển nhà ở.
Vào thời điểm này.
Đã thổi luồng sinh khí mới.
Cho thị trường bất động sản.
Theo Bộ Xây dựng.
Và Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Trong quý 3 năm 2000.
Cả nước có 73.933 sản phẩm.
Bất động sản nhà ở.
Được bán trên toàn thị trường.
Các chuyên gia bất động sản.
Cũng nhận định.
Thời gian tới.
Tiêu chí lựa chọn chỗ ở.
Của người dân.
Sẽ dần thoát khỏi.
Những khu nhà ở chật hẹp.
Mà dịch chuyển sang.
Sở hữu các dự án.
Bất động sản xanh.
Không gian gần gũi.
Với thiên nhiên.
Ví dụ điển hình.
Như tại khu đô thị Ecopark.
Tại dự án Sky Oasis.
mới được mở bán mới đây.
Đã tạo cơn sốt.
Khi thu hút hàng nghìn.
Khách hàng đến tham quan.
Căn hộ mẫu.
Thậm chí xếp hàng dài.
Để chờ mua nhà.
Trong tổng thể bức tranh.
Màu xám của thị trường.
Bất động sản.
Thì việc mở cửa dự án.
Như thế này.
Sẽ là một tín hiệu.
Khởi sắc cho ngày.
Bất động sản thủ đô.
Cũng như các dự án.
Ven thành phố.
Với giá trị sinh thái.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Thưa quý vị.
Nhà chức trách Mỹ.
Đang gấp rút đổi lại.
Cho gần 50.000 cử tri.
Ở bang Ohio.
Sau khi người dân.
Phản ánh những tờ phiếu.
Bị sai thông tin.
Theo Ủy ban bầu cử hạt Franklin.
Đã nhận được lá phiếu.
Sai thông tin.
Trên tổng cộng
Được gửi đi.
Bằng đường bưu điện.
Một số lá phiếu.
Ghi sai thông tin.
Ứng cử viên nghị sĩ.
Hoặc ghi đúng thông tin.
Nhưng lại được gửi đến.
Cử tri ở một khu vực.
Bầu cử khác.
Các quan chức.
Phụ trách bầu cử cho biết.
Sự cố xảy ra.
Do một nhân viên.
Đã thay đổi cài đặt.
Của máy xếp phiếu bầu.
Vào bao thư.
Ủy ban bầu cử hạt Franklin.
Đã bắt đầu quá trình in.
Và xếp phiếu bầu.
Vào phong bì.
Rồi gửi lại qua bưu điện.
Rất nhiều điều dưỡng viên.
Chăm sóc cho bệnh nhân.
Đang lâm vào tình trạng kiệt sức.
Hoặc căng thẳng tâm lý.
Xuất phát từ công việc.
Trong khi một số khác.
Phải đối mặt.
Với sự ngược đãi.
Hoặc phân biệt đối xử.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Theo Hội đồng Y tá Quốc tế.
Các điều dưỡng viên.
Đang phải chịu nhiều.
Ảnh hưởng đến sức khỏe tâm thần.
Trong đó có sự lạm dụng.
Về thể chất.
Hoặc bằng lời nói.
Nhiều người còn bị.
Phân biệt đối xử.
Khi không được tạo điều kiện.
Nơi ăn ở.
Hoặc chỗ trông con.
Khi đi làm.
Trong khi nguồn cung trang.
Thiết bị bảo hộ cá nhân.
Cho đội ngũ này.
Trong các viện dưỡng lão.
Thời dịch bệnh.
Vẫn còn thiếu thốn.
Hơn 70% điều dưỡng viên.
Là nạn nhân.
Của bạo lực.
Và phân biệt đối xử.
Dù là trong công việc.
Hay trong cuộc sống hàng ngày.
Điều này khiến các nước.
Quan ngại về phản ứng.
Cực đoan của các điều dưỡng viên.
Như tự tử.
Để giải thoát bản thân.
Khi sức ép công việc.
Không ngừng tăng.
Giữa mùa dịch.
Cùng với đó.
Là tìm cách trang trải.
Mọi chi tiêu.
Chăm sóc con cái.
Mặc dù thời gian qua.
Hội đồng Y tá Quốc tế.
Đã không ngừng kêu gọi.
Cải thiện điều kiện làm việc.
Và bảo vệ các điều dưỡng viên.
Ở tuyến đầu chống dịch.
Song các viện dưỡng lão.
Các cơ sở chăm sóc.
Sức khỏe dài hạn.
Ở châu Âu.
Bắc Mỹ và Nam Mỹ.
Vẫn thiếu hụt nguồn cung.
Hai công ty viễn thông.
Đã chọn Nokia.
Để xây dựng.
Hệ thống mạng 5G.
Ở nước này.
Và nói không với Huawei.
Tập đoàn Viễn thông.
Lớn nhất Trung Quốc.
Chính phủ Tổng thống Mỹ.
Liên tục gây sức ép.
Yêu cầu châu Âu.
Ngừng hợp tác.
Với công ty của Trung Quốc.
Công ty Orange.
Chi nhánh tại Bỉ.
Sẽ khởi động mạng 5G.
Bằng việc kết nối.
Cơ sở hạ tầng chính hiện tại.
Do Ericsson cung cấp.
Cùng với việc chuẩn bị.
Cho mạng 5G độc lập.
Bỉ chủ yếu mua hàng hóa.
Từ các công ty Trung Quốc.
Để phát triển mạng lưới.
Vô tuyến trước đây.
Tuy nhiên hiện nay.
Các nhà mạng tại nước này.
Muốn đặt an toàn.
Mạng lưới lên hàng đầu.
Đánh giá về động thái trên.
Người phát ngôn Huawei cho biết.
Đây là kết quả của đấu thầu.
Do các công ty tổ chức.
Và là kết quả.
Của thị trường tự do.
Đồng thời khẳng định.
Huawei đã xây dựng.
Các hoạt động thị trường.
Và giữ vững.
Các cam kết của mình.
Hiện hãng cung cấp.
Dịch vụ di động.
Duy nhất tại Bỉ.
Vẫn chưa tìm được.
Nhà cung cấp thay thế.
Cho công ty Trung Quốc.
Telenet là khách hàng.
Lâu năm của công ty ZTE.
Và có kế hoạch.
Triển khai hệ thống.
Mạng 5G vào đầu năm sau.
Còn bây giờ là những thông tin.
Trong chuyên mục điểm báo.
Của chúng tôi.
Mở đầu sẽ là bài viết.
Hà Nội mới.
Với những điểm sáng.
Của kinh tế.
Thành phố Hà Nội.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
chín tháng của năm hai nghìn hai mươi
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến hoạt động sản xuất.
Kinh doanh của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, với nhiều giải pháp.
Thành phố Hà Nội.
Đã tập trung tháo gỡ khó khăn.
Cho các doanh nghiệp.
Trên địa bàn.
Nhờ đó chỉ số sản xuất công nghiệp.
Đã tăng khoảng bốn.
So với cùng kỳ năm 2019.
Hà Nội sẽ tích cực triển khai.
Các chương trình kích cầu tiêu dùng.
Khuyến mại tập trung.
Để tăng sức mua.
Tăng tổng mức bán lẻ.
Đẩy nhanh tiến độ đầu tư.
Hạ tầng kỹ thuật.
Của 19 cụm công nghiệp.
Đã có quyết định thành lập.
Để thu hút các doanh nghiệp.
Vào đầu tư sản xuất kinh doanh.
Dự báo tình hình dịch COVID-19.
Có thể kéo dài.
đến hết năm hai nghìn hai mươi một
Do chưa có vaccine điều trị.
Theo các chuyên gia.
Việt Nam cần siết chặt kỷ cương.
Thực hiện tốt hơn nữa.
Nguyên tắc chống dịch.
Hình thành thói quen chung.
Sống an toàn với dịch bệnh.
Bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân.
Hiện nay tuy nước ta.
Đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Và triển khai thực hiện mục tiêu kép.
Vừa chủ động phòng chống dịch.
Vừa duy trì phát triển kinh tế.
Song không được chủ quan.
Nới lỏng không chỉ trong xã hội.
Mà cả trong cơ quan nhà nước.
Các bộ ngành, các địa phương.
Có trách nhiệm chỉ đạo.
Các cơ sở, đơn vị trực thuộc.
Thuộc lĩnh vực quản lý.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Nơi nào không bảo đảm an toàn.
Dứt khoát không cho hoạt động.
Thậm chí kỷ luật người đứng đầu.
Nếu để xảy ra việc không kiểm soát được dịch bệnh.
Báo Nhân dân số ra hôm nay.
Có bài viết.
Gian nan hành trình xác định danh tính liệt sĩ.
Cả nước vẫn còn hàng nghìn liệt sĩ.
Đã quy tập vào các nghĩa trang liệt sĩ.
Nhưng chưa xác định được danh tính.
Việc xác định danh tính liệt sĩ.
Có nhiều vướng mắc, trở ngại.
Khiến cho hàng nghìn thân nhân liệt sĩ gặp khó khăn.
Trong hành trình tìm mộ người thân.
Chi tiết mời quý vị và các bạn.
Đọc trên trang 8 và trang 7 báo Nhân dân.
Với những câu chuyện xúc động.
Về những khó khăn trong hành trình.
Đi tìm hài cốt liệt sĩ.
Thưa quý vị, dư luận đang phản ứng.
Khá gay gắt về nội dung.
Một số bài học trong sách tiếng Việt lớp 1.
Của nhóm Cánh Diều.
Bài viết ngỡ ngàng sách giáo khoa lớp 1 mới.
Trên báo Tuổi Trẻ.
Nhiều phụ huynh học sinh và giáo viên cho biết.
Họ chờ đợi điều mới mẻ của chương trình mới.
Nhưng khi mở sách ra xem nội dung.
Thì không biết nên diễn tả thế nào.
Khi mà ý nghĩa của những câu chuyện.
Trong phần tập đọc của sách tiếng Việt lớp 1.
Phản giáo dục, không chú ý đến những từ ngữ phổ biến.
Mang tính toàn quốc.
Thậm chí không thống nhất trong cách viết.
Không rõ nghĩa, từ ngữ mang tính chủ quan.
Của người biên soạn, thậm chí được cho là.
Cổ suý cho lối suy nghĩ không tích cực.
Và dư luận đang chờ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ý kiến chính thức về việc này.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ.
Số ra hôm nay có bài viết.
Hàng xách tay đối phó quy định mới.
từ ngày mười năm tháng mười tới đây
Kinh doanh hàng xách tay có thể bị xử phạt.
Đến 200 triệu đồng.
Tuy nhiên, việc tăng chế tài là chưa đủ.
Do hoạt động kinh doanh hàng xách tay trốn thuế.
Hiện diễn ra phổ biến, khó kiểm soát.
Lực lượng quản lý thị trường muốn kiểm tra.
Phải có quyết định khám nơi ở.
Được chủ tịch quận ký.
Ngoài ra do người bán thường thuê điểm kinh doanh.
Nên đến khi giải quyết, khi ra quyết định.
Xử phạt hành chính thì các cá nhân.
Tổ chức vi phạm dễ dàng đi trốn.
Trường hợp này nếu tòa án tuyên bố mất tích.
Thì mới được tịch thu hàng hóa.
Còn không phải đi xác minh rất phức tạp.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần phải có thêm.
Nhiều giải pháp đồng bộ.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất.
Mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ chương trình Chào ngày mới sẽ được tiếp tục.
Với những thông tin kinh tế xã hội hấp dẫn khác.
Xin mời biên tập viên Thanh Hương.
Buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Đang đe dọa mạnh mẽ đến sự đa dạng sinh học.
Trên toàn cầu và tại Việt Nam.
Dù chính phủ có nhiều biện pháp quyết liệt.
Song tình trạng buôn bán động vật hoang dã.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Trong cuộc chiến chống lại nạn buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Những ngòi bút của các nhà báo.
Được coi như là công cụ đắc lực.
Giúp làm giảm thiểu tình trạng này.
Trong khuôn khổ chương trình tập huấn báo chí.
Về chống buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Do Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức GIZ tài trợ.
Nhiều thông tin cập nhật.
Về tình trạng buôn bán động vật hoang dã trên thế giới.
Mối đe dọa đại tuyệt chủng lần thứ sáu đang cận kề.
Do các tác động từ sự phát triển thiếu bền vững của con người.
Đã được cung cấp đến cho những nhà báo tham gia chương trình.
Câu chuyện về truyền đi cái thông điệp.
Là tất cả mọi người chúng ta đều phải chung tay vào cái công tác này.
Cơ quan báo chí không làm được.
Một người không làm được.
Một tòa án không làm được.
Mà tất cả mọi người cũng phải làm.
Thì những cái chương trình truyền thông.
Thông qua báo chí.
Thông qua truyền hình.
Thông qua đài phát thanh.
Thông qua các ấn phẩm.
Là có thể truyền đi cái thông điệp.
Một cách rất là rộng rãi.
Và hy vọng rằng trong 1.000 người nghe.
Có vài người biết.
Có vài người hiểu.
Như thế đã là thành công rồi.
Bên cạnh các thông tin về buôn bán động vật hoang dã.
Các nhà báo còn được tìm hiểu sâu hơn.
Về chính sách, luật pháp.
Đang được thực thi tại Việt Nam.
Trong vấn đề buôn bán động vật hoang dã.
Học hỏi kinh nghiệm trong viết bài điều tra.
Xâm nhập các tổ chức buôn bán động vật hoang dã trái phép.
Các nhà báo cũng có sự thảo luận.
Trong việc xây dựng các đề tài.
Xoay quanh chỉ thị 29 CTTG.
Được Thủ tướng ban hành ngày 23 tháng 7.
Về một số giải pháp cấp bách.
Quản lý động vật hoang dã.
Cái chỉ thị này nó sẽ có nhiệm vụ nhắc nhở.
Cho các cơ quan, các bộ ban ngành.
Cùng làm một cái hành động khẩn cấp.
Để cho cái việc ngăn chặn.
Cấm buôn bán động vật hoang dã.
Nó thực sự là đi vào thực tế.
Tuy nhiên thì nó vẫn còn là.
Còn cần rất nhiều những cái văn bản.
Hướng dẫn rồi những thông tư.
Ra rất nhiều những cái.
Đúng là những văn bản hướng dẫn khác.
Đến từng cơ quan, từng địa phương.
cho nên sắp tới chúng tôi vẫn tiếp tục
Làm việc với Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Và thậm chí là đang kỳ vọng là.
Làm việc với ban tuyên giáo nữa.
Để thật sự là có những cái hội nghị.
Để bàn cái kế hoạch hành động chính xác.
Của từng bộ ban ngành, của từng địa phương.
Chứ không phải là cũng chỉ nói một cái chỉ.
Chung chung thì cũng không có ai thực hiện được.
Và đồng kết hợp với nó thì chúng tôi đang thực hiện hàng loạt.
Các cái hoạt động truyền thông.
Để vận động cả người dân, người sử dụng động vật hoang dã.
Để họ hiểu rằng cái này là trái phép.
Và cái này thật sự là phải dừng lại.
Không thì đại dịch nó sẽ tiếp tục càng.
Càng ngày càng gây nguy hiểm cho cái trái đất này.
Cơ hội rất là tốt cho tất cả các phóng viên.
Nhà báo, đặc biệt là những người.
Mà viết về các cái.
Để bảo tồn đa dạng sinh học.
Và chống buôn bán động vật hoang dã.
Thì cái sự kiện.
Như thế này chúng ta vừa tập hợp được.
Rất là đông phóng viên. Thứ hai là.
Qua khóa tập huấn thì tất cả giáo viên.
Được trang bị thêm.
Nhiều cái kiến thức.
Cập nhật tin tức mới nhất.
Các kỹ năng.
Để viết bài phóng sự điều tra.
Cũng như cập nhật những thông tin mới nhất.
Về cái thực trạng buôn bán.

Rẽ.
Qua đó thì tạo ra nhiều, nảy sinh ra nhiều cái ý tưởng của các bài viết.
Cuộc chiến chống buôn bán.
Tiêu thụ động vật hoang dã.
Là cuộc chiến không chỉ của các cơ quan.
Quản lý, thực thi hay của những nhà báo.
Mà đó còn là cuộc chiến của mỗi người.
Trước mục tiêu chung gìn giữ sự sống.
Cân bằng trên trái đất.
Để thế hệ mai sau không phải nhìn thấy.
Nhiều loài động vật.
Chỉ tồn tại trên sách báo.
Hoặc qua các phương tiện truyền thông.
Là món quà của ánh mặt trời chiếu sáng.
Hoa hướng dương là loài hoa tươi vui.
Rạng rỡ nhất trong các loài hoa.
Và tiểu mục điểm đến ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng chiêm ngưỡng vẻ đẹp của loài hoa này.
Cùng với sự dẫn dắt của biên tập viên Hồng Tươi.
Và biên tập viên Quốc Đạt.
đã bao giờ bạn được chiêm ngưỡng thật nhiều hoa hứng dương như thế này chưa
3 hecta hoa hướng dương nằm trong khuôn viên phim trường Rose Garden thuộc phường Đa.
Cũng chính vì vậy mà loài hoa này có tên gọi khác là hoa mặt trời.
Mùa hướng dương nở, những bông hoa vàng rực cùng hướng về phía ánh nắng.
Tạo nên một khung cảnh nên thơ và lãng mạn.
Chỉ cách Hà Nội khoảng hơn 1 giờ đồng hồ di chuyển thôi là chúng ta đã có mặt.
Tại vườn hoa hướng dương vô cùng đẹp đẽ như thế này rồi, đúng không anh Đạt?
đến với vườn hoa hướng dương thì chắc chắn là ngoài việc chúng ta có thể chụp ảnh

có thể chụp ảnh này chúng ta còn có thể cắm chạy
Và chắc chắn là chúng ta sẽ có những cái khoảng thời gian vui vẻ, đáng nhớ bên gia đình và bạn bè.
Khi tôi đến với vườn hoa hướng dương ở Bắc Giang này thì tôi thấy rất là thư thái, rất là thoải mái.
Và cảm giác như bao nhiêu mệt nhọc trong một tuần lao động, một tuần làm việc nó gần như là tan biến hết.
Cảm giác đầu tiên của tôi cũng giống như anh vậy.
Và nhất là sau một buổi trải nghiệm ở đây thì cùng ngồi trong một cái không gian như thế này.
Và ngắm nhìn ra trời xa thì thấy rất là thoải mái và thư giãn.
và tôi chắc hẳn đây cũng sẽ là một nơi rất là thư giãn và rất là thư giãn
để tìm đến thú vị trong hành trình của mỗi người khi mà đến với tỉnh bắc giang

Cũng từ đấy, ông chia sẻ nỗi đau của bệnh nhân trở thành nỗi đau của chính mình.
Và mỗi khi có một bệnh nhân được khỏi bệnh, đó cũng chính là niềm vui vô hạn của ông.
Người đàn ông thiện lương mà chúng tôi muốn nói đến là ông Nguyễn Văn Phúc.
Ở khu vực 6 thuộc phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Xuất phát từ lòng hiếu thảo, bởi thấy mẹ mình phải đau đớn dằn vặt với căn bệnh nặng.
Dù đã chữa chạy khắp nơi, có lúc ông muốn buông bỏ vì tuyệt vọng.
Nhưng tình cờ, ông đưa mẹ mình tìm đến phương thức chữa trị bằng thuốc nam.
Không ngờ sức khỏe của mẹ ông dần hồi phục.
Kể từ đó ông nuôi dưỡng đam mê và quyết tâm học nghề chữa bệnh bằng cây thuốc nam.
Kết hợp châm cứu để cứu người.
Lá lành đùm lá rách, và mình làm những việc được thì giúp cho người không làm được.
Mình lấy cái tiêu chí là lấy cái đau đớn bệnh nhân làm cái đau khổ của mình.
Và lại cái vui mừng của bệnh nhân làm cái vui mừng của mình.
Hiện nay hàng ngày có cả trăm bệnh nhân tìm đến thầy Phúc để được chữa trị.
Không chỉ bốc thuốc miễn phí, ông còn hỗ trợ luôn cả chi phí ăn ở cho hầu hết các bệnh nhân nghèo.
Tiếng lành đồn xa, bà con ở khắp mọi miền từ Nam tới Bắc đều tìm đến với ông.
Cháu viêm màng não mà hồi đó lên thì cái cổ nó gục lên.
Xuống mà bây giờ thấy đỡ dữ rồi, nó phát triển dữ rồi, đeo theo chị luôn.
Lên đây nè, rồi thầy ông cũng thấy vậy rồi mấy chị trong này cũng châm cứu, thầy cũng hỗ trợ nhiều mặt lắm.
Từ tiền bạc cho tới vật chất.
Cô rất mừng luôn là tại vì là sức khỏe của chú bây giờ là khỏe coi như là.
Chứ hồi trước á là chú đi đâu có được, là đi là phải có người, có người là đi kìm kế kế một bên mới đi được.
Ngày qua ngày, từ sáng sớm thầy Phúc đã có mặt tại phòng khám đặc biệt này.
Nhờ lòng nhiệt thành, sự gương mẫu, làm việc thiện không biết mỏi mệt.
Nên ở miền Tây này, nhắc đến thầy thuốc Nguyễn Văn Phúc ở Ninh Kiều, Cần Thơ thì ai cũng biết.
Theo đó rồi 30 năm qua, phòng khám không đồng này dần dần được nhiều người chung tay, chung lòng xây dựng.
Người tìm nguồn nguyên liệu thuốc.
Người chặt thuốc.
Nhờ vậy mà nhà thuốc luôn cung cấp đủ số lượng dược liệu để điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Thưa quý vị và các bạn, một ngày sau khi ra mắt toàn thể quốc dân tại quảng trường Ba Đình.
Trong phiên họp đầu tiên của Hội đồng Chính phủ ngày 3 tháng 9 năm 1995.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nêu lên 6 vấn đề cấp bách nhất mà chính phủ cần phải giải quyết ngay.
Trong 6 vấn đề đó, vấn đề số 1 là cứu đói cho nhân dân.
Trong ký ức của người Việt Nam, nạn đói năm Ất Dậu là nỗi kinh hoàng của một sự kiện lịch sử đau thương.
từ cuối năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn
Đến tháng 5 năm 1945, suốt dọc từ Quảng Trị ra các tỉnh miền Bắc.
Ở đâu cũng nhìn thấy xác người chết đói, những người còng keo, dơ xương.
Xếp hàng dài nối nhau đi xin ăn la liệt ở khắp các con đường.
Vẫn là những ký ức đầy ám ảnh.
Đồng bào ở Nam Định và Thái Bình đi lên đó.
Thì đến có chỗ gục xuống tại trận, tức là gục xuống.
Bất kể lúc nào, tức là không còn sức nữa thì gục xuống.
Mà gục ở đâu thì chết ở đấy. Mà bó chiếu xong rồi đưa lên xe bò.
Xong rồi chờ đến nghĩa trang Ngọc Thiện là chôn chôn tập thể.
Cái đói cùng với bệnh dịch tả hoành hành không buông tha ai.
Khiến cha bỏ con, chồng bỏ vợ, tình người đứt đoạn.
Đi xin ăn không được thì cướp giật.
Ở các vùng quê, hàng nghìn hộ gia đình chết cả nhà.
Nhiều dòng họ chỉ còn một vài người sống sót.
Trước bối cảnh đó, chính phủ đã tổ chức một lễ phát động phong trào cứu đói.
Buổi lễ này được tổ chức long trọng tại nhà hát lớn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh dự lễ xuất phát ngày tiễu trừ giặc đói.
Có sự tham gia của tướng Mỹ Gallagher, đại diện cao cấp nhất của đồng minh tại Hà Nội.
Cụ Ngô Tử Hạ, người cao tuổi nhất trong Quốc hội, là chủ tịch buổi lễ.
Đã long trọng đọc lời kêu gọi toàn dân hãy nhường cơm xẻ áo.
Mỗi nhà bớt một chút gạo để cứu giúp những người đang đói.
Sau đó lại miền Bắc, đồng bằng miền Bắc nó bị lụt nữa, do thiên tai địch họa cái ấy cực kỳ khó khăn.
Nhưng mà nhờ có sự lãnh đạo tài giỏi của Bác Hồ và Đảng, chúng ta đã vượt qua cái khó khăn đó.
Cùng với việc thực hiện những biện pháp cứu đói kịp thời trên.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chính phủ lâm thời quyết định phát động chiến dịch tăng gia sản xuất trong cả nước.
Giảm 20% thuế ruộng đất, miễn thuế hoàn toàn cho những vùng lụt với khẩu hiệu.
Tấc đất tấc vàng, không một tấc đất bỏ hoang.
Được toàn dân thực hiện triệt để.
Với sự nỗ lực của toàn Đảng, toàn dân, phong trào tăng gia sản xuất đã thu được kết quả to lớn.
Sản xuất nông nghiệp nhanh chóng được khôi phục và có bước phát triển hơn trước.
Nạn đói được đẩy lùi, đời sống của nhân dân, đặc biệt là nông dân lao động.
Được dần dần ổn định và cải thiện một bước. Tiểu mục Ngày này năm xưa vừa rồi đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân. Chúc quý vị và các bạn.